Chiều ngày 22 tháng 5, Quốc hội thảo luận tại hội trường về luật trật tự an toàn giao thông đường bộ.
Trình bày báo cáo tại hội trường, chủ nhiệm Ủy ban Quốc phòng và An ninh của Quốc hội Lê Tấn Tới khẳng định.
Tại kỳ họp thứ 6 Quốc hội khóa 15, các đại biểu Quốc hội đã thảo luận cho ý kiến về dự thảo luật trật tự an toàn giao thông đường bộ.
Trên cơ sở ý kiến của các đại biểu Quốc hội, Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã chỉ đạo Thường trực Ủy ban Quốc phòng An ninh.
Phối hợp với cơ quan soạn thảo, các cơ quan của Quốc hội và các cơ quan hữu quan nghiên cứu, giải trình, tiếp thu.
Trình lý dự thảo luật và xây dựng dự thảo báo cáo giải trình, tiếp thu chỉnh lý.
So với dự thảo luật trình Quốc hội tại kỳ họp thứ 6, dự thảo luật đã được tiếp thu, chỉnh sửa có 9 chương, 89 điều.
Số chương giữ nguyên và tăng 8 điều do bổ sung 5 điều mới, gộp 4 điều thành 2 điều, tách nội dung của một điều thành 5 điều khác.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã chỉ đạo chỉnh lý.
Nội dung của 79 điều, giữ nguyên nội dung 2 điều, điều 33 và điều 54.
Dự thảo luật sau khi được tiếp thu, chỉnh lý đạt được sự đồng thuận cao giữa Ủy ban Thường vụ Quốc hội và Chính phủ.
Về cấm hành vi điều khiển phương tiện tham gia giao thông đường bộ mà trong máu hoặc hơi thở có nồng độ cồn.
Đa số đại biểu Quốc hội nhất trí với dự thảo luật.
Một số đại biểu Quốc hội đề nghị đưa ra mức giới hạn thấp nhất về nồng độ cồn trong máu và hơi thở.
Đối với người điều khiển phương tiện tham gia giao thông.
Về nội dung này, Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã phân tích cụ thể, rõ ràng ưu điểm, hạn chế của mỗi phương án.
Để báo cáo hội nghị đại biểu Quốc hội hoạt động chuyên trách và gửi ý kiến các đoàn đại biểu Quốc hội.
Các cơ quan của Quốc hội, các cơ quan có liên quan.
Chủ nhiệm Ủy ban Quốc phòng An ninh Lê Tấn Tới lý giải và đề nghị Quốc hội.
Cho giữ quy định này tại khoản 2 điều 10 dự thảo luật đã tiếp thu, chỉnh lý.
Hầu hết các ý kiến đều nhất trí và có góp ý cụ thể đối với phương án quy định.
Cấm điều khiển phương tiện tham gia giao thông đường bộ mà trong máu hoặc hơi thở có nồng độ cồn.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội nhất trí với dự thảo luật và hầu hết các ý kiến trên.
Nhằm bảo vệ tính mạng, sức khỏe, tài sản cho người dân, bảo vệ nguồn lực cho xã hội, bảo vệ tuổi thọ của giống nòi.
Mặc dù nhất trí với quy định cấm điều khiển phương tiện tham gia giao thông khi trong máu hoặc hơi thở có nồng độ cồn.
Để giảm tai nạn giao thông. Xong, đại biểu Trần Văn Tuấn Bắc Giang đặt câu hỏi.
Quy định cấm trên đã thực sự đầy đủ, chặt chẽ hay chưa?
Đại biểu Tuấn đặt vấn đề, liệu có dẫn đến việc có trường hợp bị xử lý oan sai hay không?
Nhất là đối với những người điều khiển phương tiện tham gia giao thông đường bộ mà trong máu hoặc hơi thở.
Có nồng độ cồn nội sinh, không phải do sử dụng rượu bia hoặc đồ uống có cồn trước đó.
Ông Tuấn dẫn ra báo cáo của Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã khẳng định về nồng độ cồn nội sinh.
Đến thời điểm hiện nay chưa căn cứ rõ ràng và thực tiễn phát hiện là rất hiếm.
Có thể trao đổi với lực lượng chức năng để kiểm tra lại bằng quá trình xét nghiệm máu.
Nhằm không làm sai lệch kết quả xử lý.
Đại biểu nêu, nhưng kết quả xét nghiệm máu có thực sự chính xác hay không?
Trường hợp nào thì cần kiểm tra lại qua xét nghiệm máu.
Đây là những vấn đề cần được quy định chặt chẽ trong luật để tránh việc xử lý oan sai.
Đối với những người không uống rượu bia và đồ uống có cồn mà khi điều khiển phương tiện tham gia giao thông.
Lại có nồng độ cồn.
Theo đó, đại biểu đề nghị cần nghiên cứu nội dung này.
Giao cho chính phủ quy định chi tiết về trường hợp cần phải xác định.
Và cách thức xác định nồng độ cồn nội sinh đối với người bị bệnh khi điều khiển phương tiện tham gia giao thông.
Đại biểu Nguyễn Quốc Hận Cà Mau cũng chỉ ra một thực trạng khác.
Là nhiều người uống rượu bia từ hôm trước nhưng hôm sau vẫn còn nồng độ cồn ở trong hơi thở.
Thậm chí ăn một số loại trái cây cũng có khả năng lên men thì trong hơi thở cũng có nồng độ cồn.
Vì vậy, luật cần phải điều chỉnh để không cản trở các hoạt động bình thường của xã hội.
Trong khi đó, nhiều đại biểu kiến nghị cần phải cân nhắc phương án cấm tuyệt đối.
Việc sử dụng rượu bia khi đang lái xe, thay vào đó nên có ngưỡng nhất định.
Đại biểu Phan Văn Hòa Đồng Tháp cho hay.
Hiện nay có 23 quốc gia áp dụng cấm tuyệt đối. Vì vậy, nên áp dụng một ngưỡng nhất định.
Về nồng độ cồn để phù hợp với văn hóa và đời sống xã hội.
Nếu có chút xíu nồng độ cồn trong người, làm gì mà không làm chủ được tay lái.
Hiện đa phần người dân, đặc biệt ở nông thôn đều có xe gắn máy.
Đám tiệc, lễ lộc, quan hệ, giao lưu đều đi xe gắn máy.
Vì vậy, cần cho phép có một ngưỡng nào đó thì không bao giờ tham gia giao thông bị tai nạn.
Nên cần phải nghiên cứu lại.
Đồng tình với ý kiến này, đại biểu Trần Công Phàn, Bình Dương cho rằng.
Phương án cấm tuyệt đối đưa ra có vẻ là chưa đánh giá được tác động.
Ảnh hưởng tới vấn đề truyền thống, phong tục tập quán.
Vì vậy, ông đề nghị cơ quan soạn thảo hết cân nhắc chọn một số phương án cho phù hợp.
Hoặc có thể đưa ra hai phương án để xin ý kiến đại biểu và lấy theo đa số.
Trong khi đó, đại biểu Nguyễn Văn Cảnh, đoàn Bình Định cho rằng.
Vừa qua có những bức xúc khi Nghị định 100 phạt rất nặng, uống một chút cũng đã bị tịch thu bằng.
Vì vậy, đại biểu đề nghị người dân đồng thuận phần lớn khi tham gia giao thông.
Hoặc nghị định 100 sẽ sửa, phân hóa nếu uống mức thấp.
Chỉ phạt hành chính để nhắc nhở và không thu bằng lái.
Sẽ giải quyết được bất cập hiện nay.
Giải trình về vấn đề này, ông Lê Tấn Tới.
Chủ nhiệm Ủy ban Quốc phòng và An ninh dẫn ra báo cáo của Bộ Công an cho hay.
Từ tháng 6 năm 2022 đến tháng 12 năm 2023.
Số người chết và bị thương vì tai nạn giao thông đường bộ liên quan đến rượu bia chiếm 20%.
Tổng số người chết và bị thương do tai nạn giao thông đường bộ.
Với 80% là lỗi do người điều khiển phương tiện giao thông đã sử dụng rượu bia gây ra.
Ông Tới nói, chúng tôi sẽ phối hợp với cơ quan soạn thảo.
Và các cơ quan hữu quan, đặc biệt là cơ quan chuyên môn tiếp tục khảo sát.
Thu thập số liệu và đánh giá thêm.
Về đấu giá biển số xe, Ủy ban Thường vụ Quốc hội cho rằng.
Sau thời gian bước đầu thực hiện nghị quyết 73 của Quốc hội.
Về thí điểm đấu giá biển số xe ô tô đã đạt được những kết quả quan trọng nhất định.
Đáp ứng được nhu cầu của người dân, tăng nguồn thu cho ngân sách nhà nước.
Tạo sự công khai minh bạch trong công tác đăng ký.
Quản lý biển số xe ô tô được dư luận xã hội rất quan tâm và đồng tình ủng hộ.
Chủ tịch Ủy ban Quốc phòng An ninh phân tích.
Việc luật hóa quy định Nghị định 73 vào dự thảo luật trật tự an toàn giao thông đường bộ là rất cần thiết.
Kết hợp với việc cấp và quản lý biển số theo mã định danh của chủ xe.
Đã góp phần cải cách thủ tục hành chính.
Giảm số lượng giấy tờ khi đăng ký, công tác đăng ký xe.
Đáp ứng mục tiêu công dân số, chính phủ số.
Việc mở rộng đấu thầu giá xe kinh doanh xe vận tải và xe mô tô.
Là phù hợp với nhu cầu của một bộ phận không nhỏ người dân muốn có biển số xe theo ý thích.
Tuy nhiên, do dự thảo luật trật tự an toàn giao thông đường bộ.
Và dự thảo luật sửa đổi bổ sung một số điều luật đấu giá tài sản.
sẽ được Quốc hội thông qua trong kỳ họp thứ bảy.
Nên Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã chỉ đạo xây dựng hai phương án.
Để xin ý kiến các đoàn đại biểu Quốc hội, các cơ quan của Quốc hội, các cơ quan có liên quan.
Theo đó, đa số đều có ý kiến nhất trí và có góp ý cụ thể đối với phương án.
Bổ sung một điều vào dự thảo luật để đảm bảo phù hợp với phạm vi điều chỉnh.
Sẽ quy định đầy đủ, cụ thể các nội dung về đấu giá biển số xe.
Và tạo nên sự thống nhất với các quy định khác trong luật trật tự an toàn giao thông đường bộ.
Về hạng giấy phép lái xe, theo chủ nhiệm Ủy ban Quốc phòng An ninh.
Một số đại biểu Quốc hội đề nghị quy định chi tiết về hạng giấy phép lái xe trong luật.
Không giao chính phủ quy định chi tiết.
Đồng thời cần phải phù hợp với điều ước quốc tế mà Việt Nam là thành viên.
Tiếp thu ý kiến của các đại biểu Quốc hội.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã chỉ đạo xây dựng quy định các hạng giấy phép lái xe.
Tại khoản 1 điều 57, theo hướng kế thừa các quy định hiện hành của Luật Giao thông đường bộ năm hai nghìn.
Phân hạng bảo đảm phù hợp với quy định của Công ước thành viên năm 1968 về giao thông đường bộ.
Đồng thời bổ sung các điều khoản chuyển tiếp quy định về các giấy phép lái xe.
Đã quy định cấp trong luật giao thông đường bộ năm 2008.
Còn thời hạn thì vẫn có hiệu lực.
Trường hợp cấp lại thì mới cấp theo quy định của luật này.
Nên không làm xáo trộn và ảnh hưởng đến quyền lợi của những người đã được cấp giấy phép lái xe.
Về điểm của giấy phép lái xe, nhiều đại biểu Quốc hội đề nghị bổ sung quy định về điểm.
Trừ điểm giấy phép lái xe để nâng cao ý thức người lái xe.
Tiếp thu ý kiến của đại biểu Quốc hội.
Ban Thường vụ Quốc hội đã chỉ đạo xây dựng điều 58 về điểm của giấy phép lái xe.
Việc bổ sung quy định điểm, trừ điểm giấy phép lái xe là một biện pháp quản lý văn minh, hiện đại.
Phù hợp với chủ trương phát triển kinh tế số, xã hội số của nước ta.
Quy định này sẽ tác động tới hành vi nâng cao ý thức người tham gia giao thông.
Giúp cơ quan quản lý giám sát toàn diện quá trình chấp hành sau vi phạm của người lái xe.
Chủ nhiệm Ủy ban Quốc phòng An ninh Lê Tấn Tới phân tích.
Người lái xe vi phạm tùy theo tính chất, mức độ của hành vi có thể bị trừ điểm giấy phép lái xe.
Và trong thời hạn 12 tháng không bị trừ điểm, khi còn điểm sẽ được phục hồi đủ 12 điểm.
Trường hợp bị trừ hết điểm, người được cấp phép lái xe cần phải tham gia kiểm tra kiến thức pháp luật.
Về trật tự an toàn giao thông đường bộ. Đạt yêu cầu thì sẽ được phục hồi đủ 12 điểm.
Đồng thời, giao cho chính phủ quy định cụ thể với các hành vi vi phạm bị trừ điểm giấy phép lái xe.
Thẩm quyền trừ điểm, trình tự, thủ tục thực hiện trừ điểm, phục hồi giấy phép lái xe.
Và quy định lộ trình được thực hiện điều này.